Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên tuyến tỉnh lộ 934B liên tục xảy ra các vụ cướp tài sản của người đi đường.
Nhất là vào ban đêm, khiến cho tình hình an ninh trật tự tại các địa phương nằm trên tuyến đường này diễn biến khá phức tạp.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm đấu tranh triệt phá, bắt giữ được các đối tượng để nhanh chóng ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Là tuyến đường huyết mạch đi qua các địa bàn thành phố Sóc Trăng, huyện Long Phú và huyện Trần Đề.
Thế nhưng thời gian qua, trên tỉnh lộ 934B liên tục xảy ra các vụ cướp tài sản với hành vi hết sức manh động, liều lĩnh.
Nếu nạn nhân chống cự, các đối tượng sẵn sàng dùng dao chém gây thương tích. Dạ, đêm đó em đi từ thành phố Sóc.
Về tới đây khoảng 22 giờ 30 phút đó là em bị bốn thanh niên chặn đầu xe của em, rồi hỏi em có tiền không, rồi em nói em không có tiền đổ xăng, nó tiền đâu em cho.
Rồi bốn thanh niên đó có cầm hung khí đó là để ngay cổ em là cây dao với một cái nó để ngang hông.
Rồi hâm giết em, rồi lúc đó là trên xe của em có một cái ba lô nhỏ.
Là em để hai cái điện thoại với số tiền là 2.730.000.
Dạng sáng ngày 16 tháng 6 năm 2013, lực lượng công an huyện Trần Đề phát hiện 4 đối tượng nghi vấn đi trên hai xe máy trên đường tỉnh lộ 934B.
Phát hiện lực lượng chức năng truy đuổi, các đối tượng đã cầm dao và có ý định chống trả.
Tuy nhiên, đối tượng Huỳnh Văn Nhân và Trần Ngọc Phi bị bắt giữ ngay sau đó.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ thêm 5 đối tượng.
Tiến hành khám xét, cơ quan chức năng đã tạm giữ 3 xe mô tô, 4 cây dao, 4 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, từ đầu tháng 6 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã liên tục thực hiện 8 vụ cướp tài sản trên tuyến đường này.
phát hiện lực lượng chức năng truy đuổi các đối tượng đã cầm dao và có ý định chống trả
Xe, sau đó dùng dao khống chế và thực hiện hành vi cướp tài sản. Đáng chú ý là có nhiều vụ đối tượng là sử dụng dao chém bị hại rồi mới thực hiện cái hành vi là cướp tài sản.
Trước cái tình hình đó thì giám đốc công an tỉnh chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an cấp tỉnh và công an cấp huyện khẩn trương, nhanh chóng điều tra, làm rõ, xử lý nghiêm các nhóm đối tượng này theo đúng quy định pháp luật để ổn định cái tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Việc triệt phá và bắt giữ các đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm để cướp tài sản trên địa bàn tỉnh nói chung và trên tuyến tỉnh lộ 934B nói riêng đã góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua các vụ việc trên, cơ quan công an cũng khuyến cáo mỗi người dân cần phải tự nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa, bảo vệ sức khỏe, tài sản, tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có vụ việc xảy ra thì nhanh chóng đến trình báo cơ quan công an.
Để kịp thời điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.